Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo kết luận thanh tra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn giai đoạn
Qua đó phát hiện thêm nhiều sai phạm liên quan đến công tác quản lý sử dụng đất đai và công tác quản lý sử dụng tài chính.
Kết luận thanh tra chỉ rõ, Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn không thực hiện thuê công ty thẩm định giá.
Khi chuyển nhượng dự án khu nhà ở Phước Long quận 9 cho Tổng công ty Cổ phần Phong Phú.
Không lập thủ tục đề nghị cơ quan chức năng xác định nghĩa vụ tài chính bổ sung khi dự án được điều chỉnh quy hoạch.
Việc ký kết hợp đồng hợp tác kinh doanh không bảo đảm quyền lợi của Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Sai phạm của công ty còn ở việc chuyển nhượng 28% phần vốn góp nhưng không qua đấu giá để xác định giá thị trường.
Ngoài sai phạm tại dự án khu nhà ở Phước Long, công ty còn sai phạm ở nhiều dự án quản lý đất đai khác.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo yêu cầu Chủ tịch Hội đồng thành viên và Tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm tổ chức, cá nhân liên quan, giao các sở ngành liên quan thực hiện các bước kiểm tra.
Và tham mưu đề xuất xử lý theo quy định pháp luật.